Trong các ca bệnh mới phát hiện có 1.977 ca trong cộng đồng, bệnh nhân phân bố tại 517 xã phường thị trấn.
Thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã, một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày.
Như Đông Anh 435 ca, Hoàng Mai 423 ca, Nam Từ Liêm 393 ca, Sóc Sơn 377 ca, Bắc Từ Liêm 329 ca.
Như vậy, từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay, Hà Nội ghi nhận 213.855 ca Covid-19.
Sáng nay tổ chức hội nghị gặp mặt lực lượng y tế và lực lượng tuyến đầu tham gia phòng chống dịch COVID-19.
Tiêu biểu nhân dịp kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Phát biểu tại đây, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn ghi nhận những đóng góp.
Kết quả thành phố Hà Nội trong công tác phòng chống dịch.
Thứ trưởng cũng biểu dương lực lượng tuyến đầu chống dịch tại Hà Nội.
Thời gian qua, không chỉ hỗ trợ các cơ sở của bộ và các tỉnh thành trên cả nước.
Cùng chung tay chống dịch Covid-19 mà còn nỗ lực không quản ngày đêm, tích cực phòng chống dịch.
Trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Đặc biệt Hà Nội đã có nhiều chiến lược biện pháp phòng chống dịch linh hoạt.
Với từng tình huống thích ứng an toàn với tình hình thực tế.
Hà Nội cũng đã đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Góp phần tích cực bao phủ tỷ lệ tiêm vaccine. Một thực tế đáng buồn.
Một thực tế đáng buồn đang xảy ra đó là F0 liên tục tăng, đạt ngưỡng hơn 5.000 ca một ngày.
Khiến tổng đài y tế cơ sở ở Hà Nội có lúc quá tải.
Nhưng bệnh viện tuyến cuối vẫn đảm bảo điều trị bệnh nhân nặng.
Nhiều người lo lắng hệ thống y tế thủ đô quá tải.
Dẫn đến việc F nặng không có nơi để điều trị.
Chia sẻ về những khó khăn trong công tác điều trị bệnh.
Nhân covid mười chín tại y tế tuyến cơ sở.
Bà Đào Lan Phương, cán bộ tư pháp phụ trách trạm y tế online phường Trúc Bạch cho hay.
Công việc của trạm và trạm y tế phường Trúc Bạch đang quá tải khi F tăng nhanh.
Trạm y tế phường Trúc Bạch hiện có 6 nhân viên và được tăng cường thêm 2 nhân lực.
Là sinh viên của trường Cao đẳng Y học Cộng đồng.
Đơn vị gồm 8 người nhưng 4 người nghỉ vì là F.
Thậm chí có trường hợp nhân viên mắc Covid-19 khỏi rồi sau đó lại tái nhiễm.
Do hàng ngày phải tiếp xúc với f quá nhiều.
Trong khi đó tại trạm y tế online, quản trị viên đang là F.
Một nhân viên khác cũng là F vừa khỏi bệnh và mới đi làm trở lại.
Bà Phương nói, chúng tôi đang tăng cường tiêm mũi ba cho người dân.
Nên trong số 4 nhân lực còn lại thì ba người đi tiêm chủng.
Chỉ còn một nhân viên ở trạm thực hiện test covid 19 cho người dân.
Cũng may, chúng tôi nhận được sự hỗ trợ của bác sĩ Bệnh viện Phổi Trung ương.
Nên công việc được chia sẻ.
Là một trong những bệnh viện hỗ trợ Hà Nội trong công tác điều trị bệnh nhân COVID-19.
Những ngày qua, dù số ca bệnh tăng cao.
Nhưng bệnh viện Bạch Mai vẫn đang cân đối xử lý linh hoạt.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Đào Xuân Cơ, Phó giám đốc phụ trách quản lý điều hành bệnh viện.
Dịch Covid 19 đang rất phức tạp, số ca F nhập viện có phần đông hơn.
Nhưng bệnh viện vẫn ứng phó được, không bị quá tải.
Lãnh đạo Bệnh viện Bạch Mai cũng khẳng định.
Do đặc thù là bệnh viện tuyến cuối điều trị cho các bệnh nhân có bệnh nền nặng.
Nên bệnh viện luôn duy trì được số lượng giường bệnh cho ca Covid-19 nặng ở mức hợp lý.
Linh hoạt để sao cho các bệnh nhân mắc các bệnh khác vẫn được chăm sóc và điều trị tốt nhất.
Tuyến cuối đang phải tự cân đối, y tế cơ sở nhiều nơi quá tải.
Dẫn đến tình trạng người mắc COVID-19 không được tiếp cận với tư vấn.
Điều trị dù đã cố gắng liên lạc với lực lượng y tế.
Với dự báo số ca bệnh trong thời gian tới sẽ còn tăng.
Cộng với sự lây lan rất mạnh của biến chủng mới Omicron.
Rõ ràng y tế ở Hà Nội nên có sự sắp xếp cân bằng hợp lý hơn để tránh bị quá tải.
Từ đó giúp người dân không may mắc bệnh đều được chăm sóc hay tư vấn của y tế.
Giúp họ yên tâm hơn khi điều trị tại nhà.
Và ngay sau đây, như thường lệ, sẽ là cập nhật tình hình COVID-19 tại Việt Nam tối nay ngày 22 tháng 2.
Tính từ 16 h ngày 21 tháng 2 đến 16 h ngày 22 tháng 2.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 55.879 ca nhiễm mới.
Trong đó có 8 ca nhập cảnh và 55.871 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 9.010 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, có 39.728 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 6 860 ca, Bắc Ninh 2 842 ca, Bắc Giang 2 500 ca, Hải Dương 2 485 ca, Quảng Ninh 2 87 ca.
Hòa Bình 2.087 ca, Phú Thọ.
Hai tám mươi bốn ca, Lào Cai 2 năm mươi sáu ca, Nam Định 1 943 ca, Vĩnh Phúc 1 811 ca, Hải Phòng 1 798 ca.
Ninh Bình 1.665 ca, Thái Nguyên 1.645 ca, Sơn La 1.494 ca, Nghệ An 1.441 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 1.352 ca, Hưng Yên 1.312 ca, Yên Bái 1.290 ca, Thái Bình 1.282 ca, Khánh Hòa 1.213 ca.
Thanh Hóa 995 ca, Đắk Lắc 989 ca, Quảng Nam 976 ca, Đà Nẵng 946 ca, Tuyên Quang 845 ca, Bình Định 835 ca, Lạng Sơn 765 ca, Hà Tĩnh 690 ca, Cao Bằng 649 ca, Lâm Đồng 630 ca, Quảng Bình 567 ca, Điện Biên 499 ca, Quảng Trị 494 ca, Gia Lai 461 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 441 ca, Bình Phước 429 ca, Lai Châu 388 ca, Hà Nam 380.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
Vĩnh Long 40 ca, Đồng Nai 37 ca, Trà Vinh 37 ca, Long An 27 ca, Kiên Giang 17 ca, Ninh Thuận 14 ca, An Giang 9 ca, Sóc Trăng 9 ca và Hậu Giang 6 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Thanh Hóa giảm 262 ca, Thái Nguyên giảm 217 ca và Quảng Bình giảm 211 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Hà Nội tăng 1.383 ca, Bắc Giang tăng 878 ca và Lào Cai tăng 875 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 43.605 ca trên một ngày.
Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 205 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có 97 ca, Quảng Nam 27 ca, Hà Nội 18 ca, Khánh Hòa 11 ca, Đà Nẵng 8 ca, Kiên Giang 4 ca, Quảng Ninh 20 ca, Thanh Hóa 2 ca, Hải Dương 2 ca, Hải Phòng 1 ca, Long An 2 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 1 ca, Bình Dương 2 ca, Lâm Đồng 1 ca, Ninh Bình 1 ca, Hưng Yên 6 ca, Bình Phước 1 ca và An Giang 1 ca.
Về tình hình điều trị COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.890.252 ca nhiễm, đứng thứ 32 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 29.261 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 2.882.983 ca, trong đó có 2.302.264 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh 522.142 ca, Bình Dương 294.271 ca, Hà Nội 210.681 ca, Đồng Nai 100.574 ca, Tây Ninh 89.228 ca.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý ca COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
sở bệnh nhân khỏi bệnh được công bố trong ngày là mười bốn trăm linh

Về số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.434 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 2.708 ca, thở oxy dòng cao HFNC 334 ca, thở máy không xâm lấn 106 ca, thở máy xâm lấn 273 ca, ECMO 13 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, tính từ 17 h 30 ngày 21 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 22 tháng 2, ghi nhận 77 ca tử vong.
Tại Hà Nội 17 ca, Thanh Hóa 8 ca trong 2 ngày, Nghệ An 6 ca, Bình Định 4 ca, Kiên Giang 4 ca, Phú Yên 4 ca, Đà Nẵng 3 ca, Đắk Lắk 3 ca, Hòa Bình 3 ca, Vĩnh Long 3 ca, Bình Phước 2 ca, Hải Phòng 2 ca, Khánh Hòa 2 ca, Lâm Đồng 2 ca, Nam Định 2 ca, Sóc Trăng 2 ca, Bến Tre 1 ca, Bình Thuận 1 ca, Cần Thơ 1 ca, Cao Bằng 1 ca, Đồng Tháp 1 ca, Gia Lai 1 ca, Ninh Bình 1 ca, Quảng Ngãi 1 ca, Thái Bình 1 ca và Thành phố Hồ Chí Minh 1 ca. Trung bình số ca tử vong ghi nhận.
Trong 7 ngày qua là 80 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 39.682 ca, chiếm tỷ lệ 1,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong khối các nước Asia.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ và xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.
tổng số ca tử vong trên một triệu dân xếp thứ hai mươi ba trên bốn mươi chín và xếp thứ ba trong hồ các nước asean